đầu tiên là đối tượng sẽ thu thập một hình ảnh hay video của người thân bị hại

Mức phí đổi tiền mệnh giá lớn như 100.000, 200.000 đồng giao động từ 3 đến 6%, tiền lẻ từ 1.000 đến 2.000 đồng từ 10 đến 15%. Như vậy, nếu đổi khoảng 2 triệu đồng mệnh giá 2.000 đồng, người
sau đó thì là đối tượng sẽ yêu cầu người bị hại sẽ truyền tiền
một phương thức khác mà các đối tượng lừa đảo cũng thường xuyên sử dụng trong thời gian gần đây
nhiều người dân trên địa bàn bắc vạn đã gặp và phản ánh

Facebook. Nhiều người khi nhìn thấy hình ảnh.

để nhận được tiền thưởng khách hàng phải làm rất nhiều bước

website smartshoppingvn com được thiết kế sơ sài thông tin mập mờ
địa chỉ liên hệ trên website là địa chỉ không có thật

để nhẹ tạm giả tin của khách hàng không qua hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ bi chính
Để nhận được tiền thưởng, khách hàng phải làm rất nhiều bước, trong đó có việc phải mua thêm nhiều sản phẩm với giá trị cao bất thường. Qua tìm hiểu về công ty Smart Shopping thì hầu như không có thông tin cụ thể. Website Smart.
Shoppingvn.com được thiết kế sơ sài, thông tin mập mờ, địa chỉ liên hệ trên website là địa chỉ không có thật. Nội dung website chủ yếu đăng ảnh những người trúng giải thưởng để tạo niềm tin. Lợi dụng sự nhẹ dạ, cả tin của khách hàng, thông qua hình thức mua bán trực tuyến và dịch vụ bưu chính để hoạt động lừa đảo khách hàng, bán hàng chất lượng kém, có giá cao hơn giá thực tế của Smart Shopping và của những công ty tương tự. Truyền thống này vậy thôi.
Có một số tin nhắn họ gửi đến, ví dụ như là của các nhà mạng như Viettel, Điện Máy Xanh.
Tuy nhiên thì thực tế là các công ty đó họ chưa sử dụng dịch vụ.
Hoặc là họ chưa không phải.
Không phải là công ty đó gọi đến hoặc là nhắn tin đến là bạn đã trúng thưởng.
Và chúng ta gọi điện đến hỏi tôi có trúng thưởng hay không.
Để kiểm tra thông tin nó có chính xác hay không.
Trước khi chúng ta xác định để làm theo hướng dẫn của đối tượng.
Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác.
Tránh việc xác nhận qua video call nên tiến hành xác thực lại thông tin.
Bằng cách gọi điện thoại.
hoặc gặp trực tiếp, tuyệt đối không thực hiện cuộc gọi.
Qua các ứng dụng Messenger hay Zalo, không chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Không để lộ quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Bởi đó chính là kẽ hở để các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo.
Ngày càng tinh vi, không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, địa chỉ.
Thông tin về tài khoản ngân hàng, tài khoản các dịch vụ trên internet.
Cho bất kỳ cá nhân, tổ chức lạ khi không có căn cứ cụ thể, rõ ràng.
Tránh trở thành những nạn nhân của chiêu trò này. Tổng công ty Đường sắt Việt.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hành khách có vé cá nhân phải đổi trả vé trước giờ tàu chạy ghi trên vé 24 giờ trở lên.
Với vé tập thể, đổi trả trước giờ tàu chạy ghi trên vé 48 giờ trở lên.
Xu hướng mua những linh vật tượng trưng cho năm mới không còn là điều xa lạ.
Năm Quý Mão đang tới gần, nhiều cửa hàng đã cho ra mắt các bộ sưu tập linh vật hình mèo đẹp mắt.
và được nhiều người săn đón.
Các sản phẩm hình linh vật mèo năm nay đa dạng, được làm từ nhiều chất liệu.
Với nhiều phân khúc giá thành khác nhau.
Những chú mèo này được làm bằng đồng, sắt vàng, có đủ kích thước từ nhỏ đến to.
Được bán với giá thành khá cao.
Tuy vậy, lượng đơn hàng vẫn gửi đi đều vào dịp cuối năm.
Hầu hết lượng khách hàng đến từ các doanh nghiệp hay người dân mua để biếu tặng trong dịp Tết.
Tượng mèo thần tài thì ý nghĩa là sẽ mang lại may mắn, phát đạt, thịnh vượng cho những người làm kinh doanh.
Với thương hiệu chúng tôi 15 năm thì có một lượng khách hàng.
Quen thì là những tập đoàn, những doanh nghiệp.
Từ đầu tháng thì chúng tôi đã xuất đi khoảng gần 1.000 bức tượng mèo cho những khách hàng cũ.
Để làm quà tặng, quà biếu trên khách hàng đối tác cuối năm.
Ghi nhận tại một số cửa hàng bày bán vật phẩm trang trí tại Hà Nội.
Nhiều tượng mèo thần tài đã được nhập về bày bán.
Đặc điểm của những mẫu mèo này là có nhiều màu sắc, nét vẽ trên mặt tươi tắn.
Nhiều chủ cửa hàng đã đặt mua về để trưng bày trong cửa hàng, mong năm 2023.
Có thêm tài lộc.
Mỗi sản phẩm mèo gốm như thế này có giá khoảng 1,5 triệu tới 2 triệu đồng.
Ngoài ra, những món đồ trang trí như phong bao lì xì, đồ trang trí Tết gắn hình mèo.
Có giá từ 20.000 đồng đến 100.000 đồng, thu hút nhiều người mua.
Tức là cái sản phẩm này thì mọi người sẽ chủ yếu là để trưng bày.
Tại vì là nó có một cái ý nghĩa may mắn, đây là kiểu chiêu tài lộc cầu bình an cho gia đình.
Thế nên là chủ yếu là sẽ là trưng bày ví dụ như ở văn phòng.
Hoặc là trong gia đình mình, giá sẽ kiểu dao động có thể là từ vài trăm cho đến vài triệu một con.
Với nhiều người, mèo được cho là linh vật mang lại may mắn, tốt cho phong thủy.
Nên những sản phẩm về mèo, đặc biệt là mèo dát vàng đang rất thu hút khách.
Không chỉ những sản phẩm kể trên mà những sản phẩm như nhẫn, mặt dây chuyền.
Bình hoa, bát đĩa có hình mèo đang được nhiều người tìm mua trước dịp năm mới. Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi các tin tức.
Đáng chú ý khác từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Thời điểm này, thị trường hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sôi động với nhiều loại hàng hóa, giỏ quà Tết cũng được nhiều người tiêu dùng quan tâm.
Lựa chọn mua sắm biếu Tết.
Thị trường giỏ quà Tết bắt đầu vào mùa cao điểm, đa dạng về chủng loại.
Mẫu mã và giá cả phục vụ người tiêu dùng mua lẻ cũng như các công ty đơn vị đặt số lượng lớn.
Nắm bắt dự báo tình hình kinh tế trầm lắng và tâm lý người tiêu dùng thắt chặt hơn trong việc chi tiêu.
Nên các hệ thống đơn vị bán lẻ đã cung ứng ra thị trường nhiều sản phẩm.
Make in Việt Nam, đảm bảo chất lượng, giá cả phải chăng, mẫu mã bao bì ngày càng bắt mắt.
Để phù hợp với nhu cầu và khả năng tài chính của người tiêu dùng.
Ngay cả trên thị trường online, nhiều sàn thương mại điện tử, các kênh mạng xã hội đã có nhiều quảng bá.
Rao bán các sản phẩm giỏ quà Tết, trong đó phổ biến là các sản phẩm quà nội ngoại nhập.
Mức giá giao động từ 200.000 đến 1 triệu đồng.
Nhiều loại giỏ quà gồm các sản phẩm cao cấp, sản phẩm sạch có giá cao hơn.
Các giỏ quà này thường tập trung vào các mặt hàng thực phẩm bánh kẹo trà mứt Tết.
Đặc sản vùng miền, các sản phẩm nhà làm.
Tại các hệ thống bán lẻ ở tp hcm, sức mua cũng đã bắt đầu tăng mạnh.
Hệ thống Co-op Mart, Co-op Extra, cửa hàng Co-op Food đã bước vào cao điểm phục vụ Tết.
Với 12.000 sản phẩm giảm giá sâu và lượng hàng thực phẩm tươi sống tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Những ngày qua, sức mua của hệ thống tăng gấp đôi so với ngày thường, có siêu thị tăng gấp 3 hoặc hơn.
Khách hàng chủ yếu chọn lựa những sản phẩm Tết như gạo nếp, đậu xanh, giò lụa, bánh mứt.
Các mặt hàng tẩy rửa, trang trí nhà cửa.
Ngoài ra, dịch vụ gói và giao giỏ quà Tết đang rất hút khách.
Với hơn 10.000 giỏ quà đang được cung cấp ra thị trường mỗi ngày.
Theo các đơn vị kinh doanh phân phối, do Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán cách nhau hơn 20 ngày.
Nên người tiêu dùng có xu hướng mua sắm kết hợp một số hàng hóa có giá tốt để tích trữ.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, những ngày đầu năm mới, ngành du lịch đã ghi nhận nhiều tín hiệu lạc quan.
Khi đón hàng trăm nghìn lượt khách đến tham quan, lưu trú trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh đã đón 35.000 lượt du khách quốc tế đến du lịch, làm việc, thăm thân, riêng các khu điểm du lịch.
Riêng các khu điểm du lịch cũng kịp đón hơn 1,6 triệu lượt khách đến vui chơi.
Ngoài các điểm đến quen thuộc như Suối Tiên, Đầm Sen, Thảo Cầm Viên.
Năm nơi nét mới là các điểm du lịch như bảo tàng, điểm tham quan văn hóa.
Cũng đón được nhiều lượt du khách trong và ngoài nước.
Tại Bảo tàng Biệt động Sài Gòn, du khách quốc tế đến tìm hiểu các câu chuyện lịch sử.
Chiếm 30% trong 1.200 lượt khách đến trong 3 ngày qua.
Các khách sạn, cơ sở lưu trú cũng có những kết quả khả quan.
Khi ghi nhận đón hơn 215 lượt đến ở qua đêm.
Đưa công suất khách sạn tăng lên 85% trong dịp này.
Tổng doanh thu chung của cả ngành trong 3 ngày nghỉ lễ đạt hơn 5.900 tỷ đồng.
Năm 2022, thị trường chứng khoán Việt Nam đã ghi nhận nhiều sự điều chỉnh mạnh.
Vốn hóa thị trường này lần đầu tiên đi lùi.
Trong vòng 11 năm, riêng vốn hóa chứng khoán niêm yết sàn tp Hcm.
Tính đến cuối năm 2022, xấp xỉ 4,02 triệu tỷ đồng.
Giảm 1,82 triệu tỷ, tương đương 77 tỷ đô la Mỹ so với đầu năm.
VN Index, chỉ số đại diện cho sàn chứng khoán tp hcm.
Năm qua giảm 32,78% từ vùng giá gần 1.500 điểm xuống 1.007 điểm.
Vốn hóa thị trường biến động ít hơn khi giảm 31.
Từ 5,83 triệu tỷ đồng xuống còn 4,02 triệu tỷ đồng.
Nhưng đã cắt đứt chuỗi tăng về quy mô kéo dài từ năm 2000.
Vốn hóa thị trường chứng khoán năm qua có thời điểm chạm mốc 6 triệu tỷ đồng.
Trùng thời điểm VN Index tăng mạnh đầu tháng 4.
Tuy nhiên, những đợt điều chỉnh mạnh sau đó, đặc biệt ở các mã vốn hóa lớn.
Khi vốn hóa chưa phiên nào trở lại mốc 5 triệu tỷ đồng kể từ tháng 9.
Khi VN Index xuống mức thấp nhất trong năm qua vào giữa tháng 11.
Vốn hóa cũng giảm sâu về 3,63 triệu tỷ đồng.
Vốn hóa của 10 mã lớn nhất đang chiếm 45,61% giá trị vốn hóa toàn thị trường.
Tương đương 1,83 triệu tỷ đồng.
Bảng xếp hạng có sự xáo trộn mạnh khi chỉ Vietcombank.
Mã VCB giữ nguyên vị trí đầu với 378.601 tỷ đồng, tương đương 16 tỷ đô la Mỹ.
Với mục tiêu tập trung để hoàn thiện những thể chế, chính sách, điều kiện thuận lợi.
Thúc đẩy thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Vừa thay mặt Bộ Chính trị ký ban hành nghị quyết số 31.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu đến năm 2030, thành phố Hồ Chí Minh là thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình, năng động, sáng tạo.
Có nguồn nhân lực chất lượng cao, thành phố dịch vụ công nghiệp hiện đại.
Đầu tàu về kinh tế số, xã hội số, trung tâm kinh tế tài chính thương mại.
Văn hóa giáo dục khoa học công nghệ của cả nước.
Hội nhập quốc tế sâu rộng, có vị thế nổi trội trong khu vực Đông Nam Á.
Tăng trưởng bình quân đạt khoảng từ 8 đến 8,5% mỗi năm.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP bình quân đầu người khoảng 14.500 usd.
Kinh tế số đóng góp 40% vào GRDP.
Tầm nhìn đến năm 2045, thành phố Hồ Chí Minh phát triển ngang tầm các đô thị lớn trên thế giới.
Trở thành trung tâm kinh tế tài chính dịch vụ của châu Á.
Để thực hiện mục tiêu trên, Bộ Chính trị đề ra nhiều giải pháp.
Trong đó nhấn mạnh thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
Trên cơ sở đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại kinh tế.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và năng lực cạnh tranh quốc tế.
Trong đó thành phố Thủ Đức trở thành cực tăng trưởng mới.
Bên cạnh đó, Bộ Chính trị yêu cầu sớm ban hành chính sách pháp luật vượt trội.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thành phố Hồ Chí Minh khai thác hiệu quả tiềm năng thế mạnh.
Huy động mọi nguồn lực đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững.
Thưa quý vị, càng gần Tết Nguyên đán, nhu cầu mua yến xào về sử dụng.
Và làm quà biếu của người dân càng tăng cao.
Lợi dụng tâm lý này thì nhiều đối tượng làm ăn chụp giật đã dùng các thủ thuật.
Tạo ra yến giả, nhái kém chất lượng, pha trộn phụ gia để đánh lừa người tiêu dùng.
Hòng trục lợi bất chính.
Trên mạng xã hội đang tràn lan những bài viết được chạy quảng cáo.
Để bán yến xào giá rẻ với những thông tin mập mờ.
Nếu có nhu cầu, người mua sẽ phải chuyển khoản trước, sau đó mới được nhận hàng.
Lúc phát hiện hàng kém chất lượng thì người bán bặt vô âm tính.
Cái nguồn nguyên liệu yến khi mà yến thô là chủ nhà yến là người ta đã bán.
Với một cái mức giá cố định là 2 triệu, từ 2 triệu cho tới 2 triệu tư một lạng yến thô.
Mà ra một cái lạng yến sạch nữa là phải trải qua quá trình rửa rồi gấp rồi sấy.
Thì cái tạp chất ở trong đó là lúc nào nó cũng sẽ bị hao hụt đâu đó tầm 25.
Một lạng yến mà yến sạch đó mà bảo là dưới 3 triệu thì nói thật là mình nghĩ không thể nào có cái giá đó được.
Hiệp hội Yến sào Việt Nam cho biết đã nhận rất nhiều thông tin phản ánh từ khách hàng về việc.
Mua tổ yến kém chất lượng, thậm chí mua phải yến giả trên mạng xã hội.
Chỉ ghi chung chung, không có địa chỉ cụ thể rõ ràng và nhái thương hiệu sản phẩm.
Như Yến Sào Nha Trang, Khánh Hòa, Phú Yên.
Đây là những sản phẩm không có nguồn gốc rõ ràng, trừ những đơn vị doanh nghiệp.
Có đầy đủ giấy phép kinh doanh, thương hiệu sản phẩm được đăng ký đầy đủ và có hoạt động lâu năm.
Hiệp hội kiến nghị các cơ quan chức năng nên thứ nhất là quản lý lại những cái người mà bán buôn bán yến.
Trên mạng xã hội nên có những cái chế tài xử phạt những cái cơ sở mà buôn bán hàng không chất lượng.
Hàng kém chất lượng, hàng giả để mà bảo vệ được cái người mà buôn bán chân chính.
Hiện nay trên thị trường yến xào có ba loại: yến xào trắng thường có màu trắng đục, yến xào hồng có màu hồng nhạt.
Hoặc có thể chuyển sang màu vàng, cam. Yến xào huyết có màu đỏ đặc trưng. Yến xào giả thường có màu trắng sáng.
Nếu soi ra ánh sáng có thể thấy yến trong suốt.
Ngoài ra, yến thật khi quan sát sẽ dễ dàng nhận thấy các sợi yến đang xen nhau.
Khi cho yến ngâm vào trong nước, yến thật sẽ dần nở ra nhưng vẫn giữ được màu sắc như ban đầu.
Ngửi có mùi tanh đặc trưng của yến như lòng trắng trứng.
ngoài ra yến thật khi quan sát sẽ dần nở ra nhưng vẫn giữ được màu sắc như ban đầu
ISO về vấn đề là cái an toàn thực phẩm cũng như là về vấn đề là cái môi trường, và ISO về vấn đề quản lý chất lượng để đáp ứng được cái theo cái thông lệ quốc tế, và từ đó là coi như góp phần là cái ổn định được cái chất lượng của tổ yến.
Và cái quá trình kiểm soát cái đầu ra của tổ yến là được nghiêm ngặt và thuận lợi hơn.
Để mua được những sản phẩm yến xào có chất lượng phục vụ cho nhu cầu chăm sóc sức khỏe.
Hoặc làm quà biếu cho người thân bạn bè trong dịp Tết.
Người tiêu dùng cần lưu ý các cách phân biệt yến xào thật và yến giả.
Để lựa chọn được sản phẩm tốt, chất lượng.
Tương xứng với giá tiền, bạn nên lựa chọn những cơ sở yến xào có uy tín, địa chỉ rõ ràng.
Trong các sản phẩm phát triển từ công nghệ chuỗi khối blockchain NFT.
Token không thể thay thế được dự báo sẽ tạo nên những mốc phát triển mới trong năm 2024.
Các nhà phát triển đang hướng đến NFT phi nghệ thuật để mở rộng lĩnh vực áp dụng.
Nhằm phổ cập loại tài sản số này đến cộng đồng.
Và nội dung này sẽ kết thúc những tin tức kinh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Việt Nam thông qua hiện tượng toàn cầu Axie Infinity. Sau đó, nghệ thuật bao gồm hội họa, phim ảnh, âm nhạc tiếp tục ứng dụng công nghệ mã hóa này để lưu trữ tác phẩm và cung cấp quà lưu niệm cho người hâm mộ dưới dạng NFT. Vì bây giờ nó mới mà, cho nên người ta phải có bằng qua hình thức quà tặng lưu niệm.
Nhưng mà nó cũng là một cái hình thức để cho người ta hiểu được rằng NFT là cái gì.
Thay vì là họ có cụ thể bằng cái quà tặng thì họ sẽ chuyển đổi thành NFT.
Để tặng cho người tiêu dùng để người tiêu dùng hiểu à.
Đây nó cũng là một cái phần quà tặng nhưng nó được chuyển đổi NFT.
Và cái NFT đó nó có giá trị hơn là cái quà tặng của bạn đang nhận.
Theo báo cáo gần đây của Grandview Research.
Thị trường NFT toàn cầu có tốc độ tăng trưởng kép hàng năm đạt 33.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Tại Việt Nam, ứng dụng loại tài sản mã hóa này đang mở rộng khỏi nghệ thuật.
Nhờ vào những mô hình kinh tế tương tác mới với Metaverse.
Như là mạng xã hội Internet 3D, các ứng dụng thể thao trên Metaverse.
Khiến nhu cầu sở hữu những vật phẩm NFT ngày càng tăng.
Các câu lạc bộ phát hành NFT để quản lý thành viên như là Zoba.
Với sự kết hợp của nghệ sĩ và công ty tiên phong như Vingroup.
Tiếp tục cho thấy cập nhật của nhiều ngành kinh doanh khác nhau với NFT.
Với cái ứng dụng mà những cái công ty Việt Nam đang làm NFT.
Giúp cho những vấn đề xác thực những cái xã hội trong xã hội như vậy.
Thì nó có tác dụng là thứ nhất là cho mọi người hiểu rõ hơn.
Ứng dụng của NFT, ứng dụng của blockchain.
Đồng thời cũng là đang làm minh bạch hóa.
Và chống được những cái sự giả mạo trong một số các lĩnh vực.
Mà hiện tại vẫn có thể làm được để thúc đẩy nền kinh tế của chúng ta.
Ví dụ như là minh bạch hóa cái nguồn gốc xuất xứ về organic, về hàng hóa chẳng hạn.
Về nông nghiệp, về hàng hóa, về xuất xứ hàng của sản phẩm.
Thì cái đó tôi nghĩ rằng là luật pháp Việt Nam đang cho phép.
Chuyên trang theo dõi NFT Non-Fungible thống kê.
NFT đã được bán chỉ riêng trong tháng 1 năm 2022.
Với giá trị 142 triệu đô la Mỹ.
Nhưng trong tháng 12 vừa qua, tính đến ngày 27 tháng 12.
Chỉ còn khoảng 17.000 NFT được trao đổi với số tiền 28.000 đô la Mỹ.
Số liệu trên phản ánh tính thanh lọc của nhà.
Đầu tư với NFT trong xu hướng đi xuống của thị trường tài chính nói chung.
Các quỹ đầu tư dần rút khỏi các sản phẩm tài chính có tính bất ổn.
Các sản phẩm tài chính thế hệ mới.
Đầu tư NFT tại Việt Nam dù chưa chứng kiến vụ scam nào nghiêm trọng.
Song vẫn nhìn thấy tính cẩn trọng của thị trường.
Trước các sản phẩm rác bị thổi phồng giá trị.
Đầu tiên là chúng ta sẽ phải xác định được cái việc là.
Chúng ta mua NFT để làm gì?
Thì có rất nhiều người hiện nay á, họ tham gia NFT.
Thì họ tham gia vào cái việc đó là đầu tư lướt sóng.
Và các cái NFT này họ được đẻ ra.
Nó giống như là một cái công cụ tài chính.
Nhiều hơn là một cái tài sản số.
Thì nó giống như là một cái chứng chỉ quỹ.
Hoặc nó giống như một cái trái phiếu.
Hoặc nó giống như là một sản phẩm để đầu cơ.
Thì nó sẽ gần giống như cái kiểu lan đột biến.
Có nghĩa là người trước người sau họ đẩy giá lên.
Sau đó là đến lúc thị trường không còn thanh khoản nữa.
Thì tất cả NFT này giống như Huy nói là sẽ thành rác.
Dù chứng kiến xu hướng thu hẹp về quy mô, song.
Các quỹ đầu tư vẫn hào hứng với trò chơi web 3.
Các game ứng dụng phát hành NFT.
Dự báo này đến từ tâm lý chung.
Rằng trò chơi cuối cùng sẽ đưa số đông vào web 3 tiền mã hóa.
Điều này không chỉ áp dụng cho NFT.
Mà còn liên quan đến các lĩnh vực tiền mã hóa.
Như sử dụng ví phần cứng, ví phần mềm.
Tương tác các sàn giao dịch phi tập trung.
Và sử dụng các nguồn vay trên chuỗi.
Chương trình Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay.
Đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.